Kết quả đo lường chỉ số hài lòng về thủ tục hành chính ở thành phố Hồ Chí Minh cho thấy.
Lĩnh vực đất đai và cấp phép xây dựng có chỉ số hài lòng thấp nhất, lần lượt là 74 và gần 82.
Viện Nghiên cứu Phát triển Tp hcm đã tiến hành đo lường chỉ số hài lòng ở 22 sở ban ngành.
Quận huyện, 144 phường xã tại tp hcm, với tổng số 16.600 phiếu.
Kết quả chỉ số hài lòng về phục vụ hành chính tính chung cho toàn tp hcm.
Đạt hơn 82%, một kết quả tương đối khả quan.
Bên cạnh những tín hiệu tích cực, còn có nhiều mặt hạn chế.
Tính theo các chỉ số thành phần, chỉ số hài lòng về thủ tục hành chính chỉ đạt 69.
Chỉ số hài lòng về tiếp nhận xử lý các ý kiến góp ý, phản ánh, khiếu nại đạt 77.
Thấp hơn mức chỉ tiêu là 80.
Lĩnh vực đất đai và cấp phép xây dựng có chỉ số hài lòng thấp nhất.
Lần lượt thứ tự là hơn 74%.